Tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam chủ trì cuộc họp với Bộ Giáo dục và Đào tạo.
Về công tác chuẩn bị tổ chức kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông và tuyển sinh năm 2020.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam cho biết, với kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Luật giáo dục năm 2019 chính thức có hiệu lực từ ngày 1 tháng 7, đòi hỏi kỳ thi bớt tính đánh đố.
Nhưng bảo đảm sự phân hóa để trở thành cơ sở tin cậy cho các trường đại học tuyển sinh.
Bên cạnh đó, để bảo đảm phù hợp với lộ trình đổi mới thi.
Song song với tinh thần chống dịch bệnh, địa phương thực hiện hoàn toàn khâu tổ chức thi.
Bộ Giáo dục và Đào tạo khuyến nghị các thí sinh nên đăng ký nhiều nguyện vọng.
Sau đó căn cứ vào điểm thi đã biết, tận dụng cơ hội điều chỉnh một lần để lựa chọn các ngành, các trường phù hợp.
Các cơ sở giáo dục đại học dành chỉ tiêu, cơ hội tuyển sinh trong những đợt tiếp theo.
Cho các thí sinh có điểm thi cao trong kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Theo thống kê của Bộ Giáo dục và Đào tạo, tổng chỉ tiêu tuyển sinh năm 2020 đạt khoảng 500.000 chỉ tiêu.
Tăng khoảng 10% so với năm 2019.
Số lượng trường top trên có mức độ cạnh tranh cao, chiếm gần.
Trong khi đó đề thi bảo đảm sự phân hóa, phù hợp cho các cơ sở giáo dục đại học.
Thực hiện công tác tuyển sinh ổn định như năm 2019.